Liên quan đến vụ 4 người tắm biển bị đuối nước xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Tại bãi tắm Mỹ Á, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Cho đến sáng nay, lực lượng cứu hộ đã vớt được thi thể một người.
Còn một người hiện mất tích, lực lượng cứu hộ đang tập trung tìm kiếm.
Nhóm bốn người bạn tắm biển xảy ra đuối nước, người dân gần đó đã phát hiện.
Ra cứu được hai người gồm Nguyễn Quốc Vương và Hoàng Nam Phước đưa vào bờ.
Và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa Đặng Thùy Trâm.
Sáng nay, thi thể Lê Thanh Quang được tìm thấy, riêng anh Nguyễn Thành Được hiện vẫn mất tích.
Lực lượng cứu hộ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đang tiếp tục tìm kiếm.